Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 17 tháng 4, Hà Nội đồng loạt tiêm vaccine phòng COVID-19 Moderna.
Cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi. Như vậy là đến nay đã có 3 địa phương tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.
Để phục vụ công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi, Hà Nội đã nhận được
Liều vaccine Moderna từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ và khi nhận được đã ngay lập tức.
Thực hiện phân bổ cho các quận huyện thị xã, xã, phường, thị trấn trên địa bàn.
Hà Nội có hơn 1 triệu trẻ thuộc diện tiêm chủng trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sở Y tế tp Hà Nội cho hay dự kiến đợt tiêm chủng lần này sẽ diễn ra trong khoảng 10 ngày.
Sáng nay ngày 17 tháng 4, cùng với Hà Nội triển khai đồng loạt tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi, tỉnh Hà Nam đã tiến hành tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Và theo thống kê, toàn tỉnh Hà Nam có hơn 101.600 trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Như vậy là đến nay đã có 4 địa phương tiến hành tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Là Quảng Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và Hà Nam.
Từ ngày 18 tháng 4, các tỉnh thành phố khác sẽ tiến hành tiêm cho trẻ trong độ tuổi này.